Tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã có buổi làm việc với Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm đánh giá việc thực hiện kết luận 62 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Thách thức với mặt trận và các tổ chức chính trị xã hội trong giai đoạn hiện nay là việc thay đổi.
Giai tầng cả về số lượng, chất lượng, những tác động mặt trái của nền kinh tế thị trường.
Tác động của biến đổi khí hậu, tác động của mạng xã hội, đòi hỏi cán bộ mặt trận phải tích cực thích nghi với tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị mặt trận cần quan tâm tới việc phát huy sức mạnh tổng hợp của thành viên.
Có cơ chế để huy động sự tham gia của các tổ chức cá nhân tiêu biểu, hội quần chúng.
Tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động để đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Coi trọng vai trò đại diện, bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng của mọi người dân.
Thông qua việc quan tâm giải quyết những vấn đề phát sinh phức tạp.
Nhất là những vụ việc liên quan đến đất đai, BOT hiện nay.
Từ đó kiến nghị Đảng, Nhà nước có các giải pháp phù hợp để giải quyết hài hòa vấn đề lợi ích, tạo đồng thuận xã hội.